Và tình cảm của người dân nơi đây đã dành cho ông.
Người đặt nền móng tạo lập nên một vùng đất chè giàu tiềm năng Tiền Hải Thái Bình.
Qua phóng sự Dấu ấn Nguyễn Công Trứ trên mảnh đất Tiền Hải do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình thực hiện.
Lục địa thần tiên, danh trọng Hồng Sơn Lam Thủy. Vạn gia sinh Phật, công cao tiền hải.
Tiếng tăm dội Hồng Sơn Lam Thủy.
Cụ như bậc thần tiên trên mặt đất.
Công cao trùm Tiền Hải, Kim Sơn.
Cụ là ông Phật sống của muôn nhà.
Câu đối của Đông Các đại học sĩ Trương Quốc Dụng ngưỡng vọng Nguyễn Công Trứ.
Đã thay lời cho người dân hai huyện Tiền Hải và Kim Sơn.
Đối với ông.
Như là bậc thần tiên của giang sơn đất nước, là Phật sống của muôn nhà.
So ngang công danh của ông ở Tiền Hải, Kim Sơn.
Với tầm vóc núi Hồng, sông Lam.
Chẳng thế mà từ năm 1852, đời Tự Đức thứ năm.
Nhân dân ở hai huyện Tiền Hải và Kim Sơn.
Đã xây dựng sinh từ thờ Nguyễn Công Trứ.
Ngay lúc ông còn sống.
Sự nghiệp kinh bang tế thế đó của Nguyễn Công Trứ.
Không chỉ được nhân dân thành kính tri ân.
Mà đương thời chưa có một vị triều thần nào.
Được sử sách nhà Nguyễn đề cập nhiều đến như ông.
Trong tập 1, Ký sự đất và người Tiền Hải.
Chúng tôi chỉ mong muốn khám phá được một phần những dấu ấn.
Mà doanh điển sứ Nguyễn Công Trứ.
Đã để lại trên mảnh đất Tiền Châu xưa.
Và tình cảm của người dân nơi đây đã dành.
Cho ông, người đặt nền móng.
Tạo lập một vùng đất trẻ giàu tiềm năng.
Tiền Hải, Thái Bình.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù không phải là một người con của quê hương Thái Bình.
Nhưng có một điều khá thú vị.
Là mảnh đất Thái Bình lại là nơi đầu tiên.
Đón tiếng khóc chào đời của doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ.
Đó là vào ngày mùng 1 tháng 11 năm Mậu Tuất.
tức là năm một nghìn bảy trăm bảy mươi tám
Tại tư gia viên của quan.
Chi huyện Quỳnh Côi.
Nguyễn Công Tấn, người làng Uy Viễn.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau cuộc vượt cạn đầy nhọc nhằn của bà.
Huyện họ Nguyễn thì đã sinh hạ được.
Một cậu con trai thân dài.
Trán rộng, mũi cao.
Đó chính là doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ.
Người đã có công khai khẩn.
Thành lập huyện Tiền Hải.
Theo nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Thanh.
tuy sinh ra trong một tỉnh
Trong một gia đình.
Cha làm quan tri huyện.
Nhưng cuộc sống của gia đình Nguyễn Công Trứ.
Cũng không lấy làm dư giả.
Sự nghiệp quan lộ của ông.
Cũng bắt đầu khá muộn.
Ông thi đậu giải nguyên.
Và được bổ đi làm quan.
Bấy giờ, ông đã 41 tuổi.
Là một viên quan thanh liêm.
Thấu hiểu cuộc sống cơ hàn.
Của người dân lao động.
Trong khi Nguyễn Công Trứ.
Đánh dẹp cuộc khởi nghĩa Phan Bá Vành.
Ông đã nhận ra.
Những kẻ làm loạn.
Không phải ai xa lạ.
Mà chính là những người dân đói lưu vong.
Không có ruộng đất.
Với tầm nhìn chiến lược và khoa học.
Ông đã nhìn thấu lịch sử hình thành.
Của vùng đất Thái Bình.
Là do được bồi đắp phù sa.
Của các con sông lớn.
Từ hàng nghìn năm mà thành.
Ông cũng nhìn thấy tiềm năng.
Của một bãi biển Tiền Châu.
Bát ngát ngàn trùng.
Đất đai màu mỡ.
Ẩn sâu dưới những lớp bùn sình lầy.
Lau lác rậm rạp và hoang sơ.
Sau Đại Nam Thực Lục.
Là ông ấy làm.
Sau khi đánh dẹp xong.
Của khởi nghĩa Phan Ba Vành.
Ông ấy trình bày.
Có nhiều một cái sớ.
Để ổn định tình hình.
Có nhiều vấn đề.
Trong đó có cái mục.
Tức là khẩn hoang.
Và lúc đầu là.
Và.
Các quan đại thần đưa ra nghị bàn.
Cũng kiến nghị.
Là làm thử trong 3 năm.
Nhưng mà vua minh mệnh.
Cũng vào loại sáng suốt.
Cho nên ông bảo chỉ cần 6 tháng thôi.
6 tháng để làm thử.
Nhưng mà với Nguyễn Công Trứ thì.
Nhận cái sứ mệnh đấy là 6 tháng là thật luôn.
Bình sinh thì.
Cụ ấy có nêu ra một cái hoài bão.
Đã mang tiếng ở trong trời đất.
Phải có danh gì với núi sông.
Cụ ấy để lại cái danh núi sông.
Bằng hai cái.
Huyện mà cụ trực tiếp tổ chức khai hoang.
Mà đặt ra kế liền Tiền Hải.
Là Kim Sơn.
Tiền hải là biển tiền.
Kim Sơn là núi vàng.
Chúng tôi đến mảnh đất ghi đậm dấu ấn.
Của doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ.
Cách đây gần 200 năm.
Là làng ngoại đê.
Nay là thôn Đông Sơn.
Xã Tây Sơn, huyện Tiền Hải.
Nơi đây được doanh điển sứ.
Chọn đặt là một trong những sở.
Doanh Điền là trung tâm chỉ huy.
Của cuộc khẩn hoang vùng phía Tây.
và đông sông Long Hầu.
Bia đá này.
Được xây dựng cách đây hàng trăm năm.
Để ghi lại công đức.
Đóng góp của nhân dân xây dựng.
Đình ngoại đê.
Nơi thờ thành hoàng làng.
Và các vị tiên công mở đất.
Nhân dân Tiền Hải.
Đã lập cái sinh từ.
Thờ sống cụ Nguyễn Công Trứ.
Thì cái sinh từ này thì như.
Nói chuyện lại, kể lại cho chúng tôi.
Thì sinh từ là để xây dựng.
Ở ngoài cạnh hồ cơ.
Sau khi mà nhân dân xây dựng.
Nên cái đình này.
Thì bắt đầu mới đưa cụ vào đây.
Để thờ cụ là người thành hoàng làng.
Cứ đến ngày 14 tháng.
Là 11 đấy, âm lịch hàng năm.
Là ngày giỗ cụ Nguyễn Công Trứ.
Thì nhân dân là làm cơm cúng cụ.
Coi cụ như là.
Một người tổ tiên.
Của gia đình, của quê hương.
Tiếp tục theo dấu chân các bậc tiền bối.
Đi về phía cửa biển.
Chúng tôi về xã Nam Chính.
Nơi đây cũng được coi.
Là một trung tâm sở doanh điền khác.
Trong cuộc khẩn hoang.
Được đặt ngay sát vùng ven biển.
Theo các bậc cao niên trong làng kể lại.
Doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ.
Đã ngày đêm trực tiếp.
Cùng với các lão nông chi điền.
Đi nghiên cứu, khảo sát từng dòng chảy.
Từng con nước thủy triều lên xuống.
Để đưa ra kế hoạch khai khẩn.
Sách của các cụ để lại là đình thờ cụ Công Trứ.
Về phía tây này hoặc.
Độ 500 mét. Và sau đó trong.
Quá trình thời gian anh phá.

Chỉ mới đến thăm hai địa điểm.
Trong số rất nhiều di tích lịch sử.
Đinh Đên thờ phụng doanh điển sứ Nguyễn Công Trứ.
Không khó để chúng tôi.
Có thể trả lời câu hỏi.
Tại sao nhân dân Tiền Hải?
Lại dành nhiều tình cảm.
Công sức để tri ân.
ngợi ca, tưởng niệm công ơn.
Của doanh điển sứ Nguyễn Công Trứ.
Nhiều đến thế.
Khi mà thời gian ông đặt chân.
Lên vùng bãi biển Tiền Châu xưa.
Chỉ trong vòng chưa đầy một năm.
Sử sách ghi lại.
Thành công đầu tiên của Nguyễn Công Trứ.
Đó là cách làm khi ông tiến hành.
Công cuộc khẩn hoang.
Đã đi vào lòng dân, được dân ủng hộ.
Đó chính là tài tổ chức.
Lực lượng khai hoang.
Đây cũng là nét đặc sắc.
Của phương thức doanh điền đầu.
Thế kỷ thứ 19.
Với sự tham gia của nhà nước.
Và nhân dân.
Nhằm khuyến khích những người mộ.
Được đông người.
Khai khẩn được nhiều ruộng đất.
Ngoài cư dân từ các làng cựu tách ra.
Thì mảnh đất Tiền Châu xưa.
Còn thu hút rất là nhiều dân nghèo.
Từ các tỉnh lân cận như là Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An.
Đến khai hoang lập ấp.
Đồng thời Nguyễn Công Trứ còn thu hút được.
Rất nhiều nghĩa quân.
Chân đất áo vải từng đấu tranh chống lại triều đình.
Việc thu hút nghĩa quân của cuộc khởi nghĩa.
Phan Bá Vành.
Là một cái giải pháp.
Giải quyết được những khó khăn.
Trong cái chính sách an dân của giai cấp thống trị.
Lúc bấy giờ.
Và đây được coi là một kế sách táo bạo và thông minh.
Là bởi bãi biển Tiền Châu xưa.
Nằm trong khu vực nước thủy triều mạnh.
Có độ cao lớn.
Việc đắp đê ngăn mặn.
Là một công việc cốt tử.
Được Nguyễn Công Trứ tính toán đầu tiên.
Sau việc đắp đê.
Việc thau chua, rửa mặn.
Đã được triển khai đồng thời.
Với việc đào một hệ thống sông.
Khơi thông kênh mương.
Để cung cấp nước ngọt phục vụ.
Việc thau chua rửa mặn.
Và tưới tiêu cho đồng ruộng.
Bản quy hoạch độc đáo.
Bởi nó gắn với quy hoạch thủy lợi.
Với quy hoạch lãnh thổ.
Với hàng trăm km đê.
Một hệ thống sông lớn nhỏ.
Cùng những chiếc cống đập chắc chắn.
Công trình thủy lợi Nguyễn Công Trứ.
Ở Tiền Hải.
Được coi là khoa học nhất lúc bấy giờ.
Điều đặc biệt.
Là sau hơn một thế kỷ.
Các quy hoạch của ông.
Vẫn rất sát với chuẩn quy hoạch.
Xây dựng nông thôn mới ngày nay.
Cái mà hệ thống.
Di sản của cụ Nguyễn Công Trứ để lại.
Đến nay vẫn còn nguyên tác dụng.
Nó không những là tưới tiêu phục vụ sản xuất.
Nó là còn có một cái tác dụng.
Là thau chua rửa mặn.
Trên toàn hệ thống.
Vì tất cả hệ thống sông này.
Sẽ chảy theo các cái kênh mương này.
Đấu nối của ba con sông này.
Đều phải chảy ra phía biển.
Và khi mỗi một.
Và để tiêu úng.
Mà thau chua rửa mặn ta tiêu úng.
Và đều đầy đá biển.
Thì cái giá trị của nó.
Thì có lẽ đến bây giờ là.
Vẫn còn nguyên tác dụng.
Và đã tạo cho cái việc.
Xây dựng cánh đồng mẫu.
Phát sản xuất của Tiền Hải.
Ví dụ như động cơ.
Là trại giống lúa của công ty.
Giống cây trồng Thái Bình.
Từ xa xưa đã đặt ở đây.
Và đã sản xuất và nhân rất nhiều loại giống.
Tiếp nối truyền thống quai đê lấn biển.
Khai phá tiềm năng của bãi biển Tiền Châu.
Những năm 60 của thế kỷ 20.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Và chính quyền địa phương.
Phong trào quai đê lấn biển.
Đẩy sóng ra xa.
Kéo chân trời gần lại.
Ở Tiền Hải.
Lại trở thành một phong trào lớn.
Quy tụ nhân dân.
Huyện Tiền Hải.
Và các huyện trong tỉnh.
Về khai hoang.
Làm thủy lợi.
Từ phong trào này.
Các xã mới như.
Lần lượt hình thành.
Những khó khăn.
Thử thách của cuộc khai hoang.
Nơi đồng chua nước mặn.
Nay đã cho hoa thơm quả ngọt.
Còn phải lấn biển.
Nếu lấn được thì nhà nước mà.
Có điều kiện mà giúp cho nhân dân.
Mà lấn thì cứ lấn thôi.
Ý chí và khát vọng.
Vươn ra biển.
Làm giàu từ biển.
Lòng biết ơn.
Sự tôn kính.
Ngưỡng mộ công lao.
Của người đã khai sinh ra mảnh đất này.
Được người dân Tiền Hải.
Trao truyền như một mạch nguồn văn hóa.
Từ thế hệ này.
sang thế hệ khác.
Khu quần thể di tích Nguyễn Công Trứ.
Tại xã Tây Sơn.
Đã trở thành điểm du lịch tâm linh.
Của người dân trong và ngoài tỉnh.
Là nơi giáo dục truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn.
Truyền thống đoàn kết.
Ý chí kiên cường của người dân vùng biển.
Kỷ niệm 190 năm thành lập huyện.
Chính là cái kỷ niệm.
Cụ Nguyễn Công Trứ.
Khai khẩn ấp.
Rồi là dâng sớ lên triều đình.
Thành lập ra cái huyện Tiền Hải ngày nay.
Chúng tôi hiện nay đấy.
Phát huy cái truyền thống.
Của các cụ cha ông đi trước đấy.
Chúng tôi cho rằng.
Đó là truyền thống đoàn kết.
Truyền thống hiếu học.
Và truyền thống ý chí quật cường.
Truyền thống năng động sáng tạo.
Trong phát triển.
Cụ Nguyễn Công Trứ.
Có một cái tầm nhìn rất là xa.
Hiện nay chúng tôi phát huy.
Cái truyền thống đó.
Huyện Tiền Hải chúng tôi có cái lợi thế.
Trong cái xu thế hiện nay.
Huyện Tiền Hải.
Có một cái tầm nhìn là vươn ra biển.
Và đây cũng là một trong.
Đột phá trong phát triển của huyện Tiền Hải.
Đúng như cái nhìn sâu thẳm.
Của danh điển sứ Nguyễn Công Trứ.
Cách đây 2 thế kỷ.
Về tiềm năng của một vùng đất.
Bên bờ Biển Đông.
Những xã ven biển của huyện Tiền Hải.
Đã được quy hoạch.
Nằm trong khu kinh tế biển Thái Bình.
Sẽ còn nhiều khó khăn.
Thách thức chờ đợi ở phía trước.
Nhưng Đảng bộ và nhân dân Tiền Hải.
Với tiềm năng thiên nhiên được ưu đãi.
Đặc biệt với những di sản văn hóa.
Tinh thần to lớn.
Mà doanh điền sứ Nguyễn Công Trứ.
Đã để lại trên mảnh đất này.
Nhất định những khó khăn.
Sẽ được hóa giải bởi truyền thống đoàn kết.
Ý chí kiên cường.
Của người dân nơi đầu sóng.
Để những con sóng ấy.
Sẽ trào dâng thành sức mạnh.
Giúp cho mảnh đất này.
Ngày càng vững vàng trước thiên nhiên, bão tố.
Mạnh mẽ, năng động.
Vươn lên tầm cao mới.
Hướng ra biển bạc.
Lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự.
Dấu ấn Nguyễn Công Trứ trên mảnh đất Tiền Hải.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình thực hiện.
Trong chuyên đề Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.